Làng gốm Phù Lãng, xã Phù Lãng, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vốn là một trong những làng gốm nổi tiếng trong cả nước với các loại gốm gia dụng.
Những năm trở lại đây, do sự suy thoái của dòng gốm truyền thống, nhiều người trong làng quyết định đi tìm hướng đi mới cho gốm Phủ Lãng.
Và từ đó dòng gốm mỹ nghệ trở nên thịnh hành.
Gỗ mỹ nghệ không chỉ đóng góp một phần không nhỏ vào sự phát triển kinh tế của địa phương mà còn tạo nên nét văn hóa độc đáo của vùng quê Kinh Bắc.
Ra đời cách đây hơn 700 năm, gốm Phủ Lãng nổi tiếng với các sản phẩm chính là những vật dụng dùng trong gia đình.
Từ chiếc vại, ấm nồi, chum đến những chậu hoa, đôn cảnh và những tiểu quách dùng trong mai táng, tất cả đều làm từ đất.
Đến nay, nhờ bắt nhịp được với thị hiếu của thị trường, những người con ở Phù Lãng đã tìm ra hướng đi mới về sự phát triển đi lên của làng nghề.
Gia đình thì là làm.
Kia thì nó rất là thô sơ.
Truyền thống thì chỉ có những cái sản phẩm như là chum vại, những cái mà vật dụng như là mồ men da lươn để phục vụ đời sống, những cái ấm sắc thuốc, những cái lồi liêu.
Còn cái phát triển thì nó theo cái xu hướng, xu thế của xã hội rồi.
Tôi nghĩ là phát triển, muốn làng nghề phát triển lên thì các cái sản phẩm vật dụng nó phải thay đổi.
Nó phải phát triển lên theo ví dụ như là đưa những cái cải tiến nó từ những cái vật dụng để.
Sinh hoạt hàng ngày, sử dụng hàng ngày.
Thì những cái vật dụng đó, những cái sản phẩm ấy là mình cải tiến lên, đó là những cái vật để, những cái đồ để trang trí, đồ để trưng bày, để chơi.
Đến nay làng nghề có khoảng 200 trên 1.996 hộ với khoảng 500 nhân khẩu tham gia vào sản xuất gốm, chiếm 1/3 tổng doanh thu của cả xã.
Khoảng 80 tỷ đồng.
Mặc dù có sự cải tiến về mẫu mã công nghệ, nhưng gốm Phù Lãng vẫn giữ nguyên những chất mộc mạc xưa.
Mỗi sản phẩm đều được làm thủ công hoàn toàn, từ nhào đất, nặn, chuốt đến trang trí, vẽ hoa văn, lên men rồi phơi khô dưới nắng tự nhiên.
Nhờ sự tinh tế khéo léo của người thợ, hiện nay các sản phẩm gốm Phủ Lãng không chỉ xuất hiện ở các thị trường trong nước mà còn có mặt trên các nước khác như Mỹ, Nhật, Hàn.
Nhờ vậy, mang lại diện mạo mới cho làng nghề, tạo công ăn việc làm ổn định cho lao động địa phương và nâng cao thu nhập cho người dân.
Chúng tôi cũng đặt vấn đề với báo cáo.
Tỉnh, các cơ quan, các ngành chuyên môn từ trung ương xuống địa phương thì cố gắng làm sao để tạo điều kiện cho địa phương có một cái vốn đầu tư nhất định để đầu tư cái hệ thống giao thông.
Hai nữa là một số cái vốn hoặc đầu tư cho nhân dân phát triển tăng cái thu nhập.
Còn cái gốm mỹ nghệ thì chính vì nó báo cáo các đồng chí là có thể gốm mỹ nghệ chúng tôi đã xuất khẩu sang nước ngoài rồi.
Nhưng bây giờ muốn duy trì được nó thì phải nói là một là chúng tôi cũng phải học tập.
Bởi vì cái luật nước ngoài thì chúng tôi là học tập thì nó không được học tập, cho nên muốn là cái sản phẩm muốn đưa ra được nước ngoài thì phải học tập.
Phải có người giúp đỡ, người tư vấn cho để mà quảng bá hoặc là đi xuất khẩu sang nước ngoài được.
Từ một làng nghề đứng trước nguy cơ mai một, gốm Phủ Lãng đang phát triển mạnh nhờ sự tìm tòi sáng tạo của người dân nơi đây.
Điều đó cho thấy nhờ hướng đi đúng đắn mà ngọn lửa yêu nghề sẽ không bao giờ tắt và được tiếp nối qua các thế hệ.